Liên quan đến ca nghi mắc COVID-19 tại Đà Nẵng, Phó giáo sư tiến sĩ Lê Thị Quỳnh Mai.
Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương là cơ sở xét nghiệm COVID-19 hàng đầu Việt Nam.
Nơi khẳng định kết quả cuối cùng, hỗ trợ các địa phương xét nghiệm những mẫu xét nghiệm khó.
8 giờ 30 phút sáng nay 24 tháng 7, viện đã nhận được mẫu bệnh phẩm từ Đà Nẵng gửi ra.
Để xét nghiệm thẩm định, đến 12 giờ trưa nay đã có kết quả bước đầu.
Tuy nhiên, đến thời điểm này chưa đủ cơ sở để khẳng định chắc chắn là bệnh nhân có bị nhiễm COVID-19 hay không.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương sẽ tiếp tục làm việc trong đêm nay.
Dự kiến đến sáng mai 25 tháng 7 sẽ có kết quả chính thức.